Hiện nay tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết tại tỉnh Vĩnh Phúc đang có những diễn biến phức tạp.
Trước tình hình đó, ngành y tế tỉnh Vĩnh Phúc đang chỉ đạo các đơn vị tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không để dịch bệnh bùng phát trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc, trên địa bàn tỉnh đã có gần 200 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 156 người đi từ vùng dịch về địa phương.
Hiện nay dịch sốt xuất huyết đã lan tới 9 huyện thành thị trong tỉnh.
Tôi bị nhiễm bệnh ở Hà Nội, về sau thì mới về quê mới phát hiện ra là bị bệnh.
Thì lên viện ở Hà Nội khám xong rồi mới quay về quê khám tiếp.
Đầu tiên thì nóng sốt, sau thì có bị nôn, xong rồi thì nôn khan, nóng sốt cao.
Sau thì nổi phát ban đỏ lên.
Với những trường hợp mà sốt xuất huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo.
Tức là ngoài sốt, đau mỏi người, ê ẩm toàn thân, đau nhức cơ hố mắt.
Các cái triệu chứng có thể có những cái sốt xuất huyết, huyết sắc tố, tiểu cầu, bạch cầu có thể giảm.
Với những trường hợp nhẹ thì thường là cho về nhà và những trường hợp đấy là những trường hợp không có dấu hiệu cảnh báo.
Trường hợp có dấu hiệu cảnh báo thì ngoài các triệu chứng vừa nêu trên.
Thì có cái triệu chứng như buồn nôn, nôn nhiều, đau bụng, đau tức vùng gan, khó thở.
Những bệnh nhân có tình trạng chảy máu như xuất huyết niêm mạc như là chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Có một số bệnh nhân là kinh nguyệt đến sớm với bệnh nhân nữ.
Những trường hợp nặng nề đấy phải cho vào viện điều trị.
Hoặc là những bệnh nhân sốt xuất huyết đanh không có dấu hiệu cảnh báo.
Như là những bệnh nhân già yếu, phụ nữ có thai.
Và sống một mình hoặc sống xa bệnh viện, không có điều kiện theo dõi chăm sóc.
Thì phải nhập viện để theo dõi và điều trị.
Năm nay thời tiết mưa nhiều đã tạo điều kiện thuận lợi để bọ gậy và muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Đặc biệt là khi mà nhiều người dân vẫn chưa có ý thức trong việc loại bỏ các vật dụng chứa nước không cần thiết.
Và xử lý môi trường tại gia đình và khu vực mình sinh sống.
Thì nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết là rất cao.
Sở Y tế đã khẩn cấp họp với các đơn vị y tế trong ngành để triển khai kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Và đã xây dựng kế hoạch khẩn cấp phòng chống dịch bệnh trình Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Để đảm bảo nguồn lực sẵn sàng phòng chống dịch bệnh.
Đã tổ chức một lớp tập huấn cho các cán bộ y tế trong công tác phòng bệnh.
Giám sát các ổ dịch và triển khai tập huấn các phác đồ điều trị trong sốt xuất huyết.
Sở Y tế đã chỉ đạo các đơn vị y tế giám sát, phát hiện sớm các ca bệnh và các vector truyền bệnh.
Tổ chức các hoạt động diệt loang quăng bọ gậy.
Vệ sinh môi trường và phun hóa chất diệt các vector truyền bệnh theo quy định của Bộ Y tế.
Hiện nay ngành y tế tỉnh Vĩnh Phúc tăng cường chỉ đạo các địa phương có các biện pháp dự phòng.
Bảo đảm đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị, điều trị kịp thời khi dịch sốt xuất huyết bùng phát.
Đặc biệt tuyên truyền để người dân luôn giữ vệ sinh môi trường.
Diệt trừ lăng quăng bọ gậy và các tác nhân truyền bệnh khác.